Trước lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh diễn ra nghi thức thượng cờ rủ để bắt đầu lễ quốc tang nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Trong 2 ngày 14 và 15 tháng 8.
Vào đúng 5 giờ 40 phút sáng nay, các chiến sĩ tiêu binh đoàn 275 Bộ Tư lệnh Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Đã thực hiện nghi lễ thượng cờ.
Theo quy định, cờ rủ trong lễ quốc tang là cờ có dải băng đen với kích thước bằng 1/10 chiều rộng.
Và chiều dài bằng chiều dài lá cờ.
Cờ chỉ được treo đến 2 phần 3 cột với băng vải đen buộc để cờ không bay.
Các cơ quan công sở trong cả nước và các cơ quan đại diện của Việt Nam ở nước ngoài.
Treo cờ rủ trong 2 ngày lễ quốc tang 14 và 15 tháng 8 năm 2022.
Sáng nay, tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội, Ban chấp hành Trung ương Đảng.
Quốc hội, Chủ tịch nước, Chính phủ, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Và gia đình tổ chức trọng thể lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu theo nghi thức quốc tang.
Cùng thời gian này, tại Hội trường Thống nhất Thành phố Hồ Chí Minh và hội trường 25B đường Quang Trung.
Thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa cũng tổ chức lễ viếng, lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu.
Đúng 8 giờ, lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu được cử hành trọng thể.
Trong nền nhạc trầm buồn hồn tử sĩ.
Đoàn vào viếng đầu tiên là đoàn Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam.
Do Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc làm trưởng đoàn.
Đoàn Đảng ủy Công an Trung ương do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn vào viếng.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay, tại hội trường Thống Nhất.
Thành ủy, Hội đồng nhân dân, Ủy ban nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức trọng thể lễ viếng đồng chí nguyên Tổng Bí thư.
Lê Khả Phiêu.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thiện Nhân.
Dẫn đầu đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh.
Viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng.
Nhà nước, lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh.
Viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Cùng thời gian này, tại hội trường 25B.
Đường Quang Trung, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng tổ chức lễ viếng nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Lễ truy điệu đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tổ chức vào 12 h 30 phút ngày 15 tháng 8.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Lễ an táng lúc 14 giờ cùng ngày.
Tại Nghĩa trang Mai Dịch, Hà Nội.
Đài Truyền hình Việt Nam và Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Sẽ tường thuật trực tiếp lễ viếng, lễ truy điệu.
Và lễ an táng đồng chí Lê Khả Phiêu.
Tại Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Thanh Hóa.
Để phục vụ quốc tang nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Lực lượng công an đã có mặt từ rất sớm để phân luồng giao thông.
Một số tuyến đường trung tâm thành phố Hà Nội trong thời gian bị cấm và hạn chế phương tiện.
Sáng sớm nay Hà Nội có mưa.
Từ 6 giờ sáng tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông.
Lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, cảnh sát trật tự.
Thanh tra giao thông, dân phòng đã có mặt dựng các rào barrier.
Tại các ngã ba, ngã tư nơi vào khu vực nhà tang lễ.
Chỉ có các phương tiện biển xanh, xe làm nhiệm vụ mới được ra vào khu vực này.
Công an tp Hà Nội đề nghị các cơ quan tổ chức, nhân dân các địa phương.
Về dự lễ viếng, lễ truy điệu nguyên Tổng Bí thư Lê Khả Phiêu.
Đi bằng phương tiện cá nhân, gửi xe ô tô, mô tô trên đường Trần Hưng Đạo.
Trần Khánh Dư, Trần Quang Khải, Nguyễn Huy Tự.
Và các điểm trông giữ xe ngoài phạm vi hạn chế tạm cấm.